Tuy nhiên, diễn biến dịch còn phức tạp, dự kiến kéo dài.
Do đó cần có các biện pháp để tiếp tục thực hiện hai nhiệm vụ vừa phòng chống dịch.
Vừa bảo đảm đời sống của người dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các thành viên ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị Thủ tướng Chính phủ ban hành văn bản chỉ đạo.
Tiếp tục thực hiện quy định về cách ly xã hội sau ngày 15 tháng 4.
Các thành viên ban chỉ đạo nêu rõ, dựa trên các tiêu chí đã được cân nhắc.
Tính toán kỹ lưỡng, phân loại mức độ nguy cơ dịch bệnh tại các địa phương được chia làm 3 nhóm.
Nguy cơ cao, có nguy cơ và nguy cơ thấp.
Đối với những tỉnh thành phố nằm trong nhóm nguy cơ cao.
Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị Thủ tướng tiếp tục thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Như quy định trong chỉ thị số 16, thêm ít nhất một tuần.
Ban chỉ đạo thống nhất sẽ đưa ra những yêu cầu bắt buộc đối với tất cả các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp đeo khẩu trang, không tập trung đông người.
Giữ khoảng cách, bảo đảm vệ sinh dịch tễ.
Một số loại hình kinh doanh, dịch vụ, vui chơi giải trí chưa được phép hoạt động.
Đối với hoạt động đi lại, Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài, ở trong nước tùy vào mức độ nguy cơ.
Từng địa phương sẽ có giới hạn cụ thể.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải sẽ có những quy định cụ thể.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện công tác thông tin tuyên truyền để người dân hiểu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Ban chỉ đạo đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng tiếp tục xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trong đó có việc trích xuất camera để tiến hành xử phạt nguội.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang khi lưu thông trên đường.
Đối tượng Nguyễn Tiến Lực sinh năm 1982, trú tại thôn Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Còn có hành vi chửi bới, lăng mạ, tấn công tổ công tác khi bị nhắc nhở.
Và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà ra quyết định khởi tố và tạm giam 2 tháng để điều tra xử lý.
Cụ thể vào khoảng 9 h 30 phút ngày 10 tháng 4, trong khi đang làm nhiệm vụ.
Các thành viên chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại đầu cầu Me.
Thuộc địa phận thôn Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Tiến Lực và Phạm Đình Điều.
Đang lưu thông trên đường bằng xe máy biển kiểm soát 26 F1 2687, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Đại úy Đặng Vũ Hiệp, trưởng công an xã, tổ trưởng chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đã yêu cầu dừng xe.
Và mời hai đối tượng vào trong chốt làm việc, lập biên bản vi phạm hành chính.
Lực không chấp hành mà chửi bới, lăng mạ tổ công tác và cá nhân đại úy Hiệp.
Tổ công tác đã yêu cầu Lực về trụ sở Ủy ban nhân dân xã làm việc.
Lực đã chạy đến quầy bán thịt lợn cầm dao nhọn chạy về phía đại úy Hiệp để tấn công.
Nhưng không làm được gì nên cùng Điều bỏ về nhà.
Đến 11 giờ cùng ngày, Lực đến Ủy ban nhân dân xã đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại các cửa ngõ ra vào Nam Định, bốn chốt kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Các chốt tương tự cũng được thành lập tại nhiều phường xã, nhất là các điểm tập trung đông người.
Sau nhiều ngày liên tục thực hiện công tác tuyên truyền, đến thời điểm này.
Lực lượng công an đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân các cấp tiến hành xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Có mặt làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tại các chốt kiểm tra phòng dịch ở Cao Bồ.
Ngã ba cầu Tân Đệ, quốc lộ 21A, 21B là các lực lượng y tế, quân sự, thanh tra giao thông và công an.
Mỗi chốt được trang bị nhiều máy đo.
Để khi cần, các lực lượng khác có thể tham gia hỗ trợ cán bộ y tế.
Hạn chế tình trạng ùn ứ xe cộ, người dân phải chờ đợi lâu. Tôi đi từ bên đường 21 ở cái đường mà rẽ vào Phủ.
Dày và sang qua Mỹ Thuận và đến cái điểm này. Xác định nộp được đâu, ngoại những theo các như thế nào. Thì qua cái điểm ở trên chỗ đường Mỹ Thuận thì chúng tôi cũng có qua một cái chốt kiểm dịch ở đó và hiện nay đến cái điểm này là điểm thứ hai. Chính sách thuế là dễ chứ không phải chính phủ là áp dụng gì. Ví dụ thuế giá trị gia tăng để kiếm lại F5 hay thuế thu nhập doanh nghiệp, nhưng không có bởi vì không có khách hàng. Mà cái này làm này là chỉ tốt cho anh em chúng tôi cũng như là cho cộng đồng, nên chúng tôi cũng hoàn toàn là ủng hộ.
Lý về Nam Định là tôi cũng đã đi qua một chốt rồi, cũng kiểm tra rồi.
Tôi không thấy mất thời gian vì cái này là chính phủ làm là đúng, vì là đảm bảo cho nhân dân thôi.
Tôi thấy rất hợp lý, không có cái gì là đáng phiền hà cả.
Các chốt được thành lập nhằm kiểm soát chặt chẽ quá trình thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Và đến nay đã cho thấy hiệu quả bước đầu.
Sau một tuần triển khai, 4 chốt đã kiểm tra hơn 72.000 lượt phương tiện.
Và chưa phát.
Hiện trường hợp nào nghi nhiễm.
Song song với số chốt liên ngành ở quốc lộ, các huyện thành phố cũng thành lập thêm nhiều chốt kiểm tra tương tự.
Tại các tuyến đường có mật độ giao thông lớn hoặc địa điểm tập trung đông người, phức tạp.
Qua đó kịp thời nhắc nhở, xử lý nghiêm một số trường hợp cố tình vi phạm.
Chúng tôi thực hiện nhiệm vụ tại khu vực thị trấn này.
Thứ nhất là đảm bảo an ninh trật tự ở đây.
Thứ hai là phát hiện những cái người dân mà tham gia giao thông không đeo khẩu trang.
Chúng tôi sẽ tiến hành một là phát khẩu trang, hai là chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra thân nhiệt và sau đó là chúng tôi sẽ tiến hành xử lý.
Trong những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Nam Định liên tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền qua hệ thống loa phát thanh di động.
Phát tờ rơi, dán áp phích, tổ chức tuần tra kiểm soát, nhắc nhở người dân tự giác chấp hành chủ trương về phòng chống dịch.
Đồng thời xử lý nghiêm các cá nhân cố tình vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tính đến hôm nay ngày 15 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Nam Định chưa xuất hiện trường hợp nhiễm COVID-19.
Đó là kết quả cho những nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Xong để chặn đứng sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Không thể thiếu sự tự giác chấp hành, chung tay phòng dịch của các tổ chức, cá nhân và toàn xã hội.
Mới đây, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Hoàng Anh, 27 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc mua bán khẩu trang thời điểm đang diễn ra dịch bệnh covid mười chín.
Theo tài liệu điều tra, sau khi thỏa thuận bán cho người mua trú tại quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội 50 thùng khẩu trang y tế loại 4 lớp với giá 600 triệu đồng.
Đối tượng Hoàng Anh đã nhận tiền đầy đủ và chuyển hai thùng hàng khẩu trang sang Singapore và Malaysia.
Theo yêu cầu của người mua.
Tuy nhiên, thay vì gửi đúng 50 thùng khẩu trang y tế loại 4 lớp như cam kết.
Hoàng Anh đã mua hai thùng khẩu trang vải với giá 5 triệu đồng một thùng.
Rồi gửi đi Singapore và Malaysia cho.
Nhà nạn nhân như địa chỉ đã thỏa thuận trước đó. Em có dẫn anh Tùng đến kho hàng để xem ạ. Sau khi anh Tùng thanh toán tiền cho em thì em đã giao bán số hàng cho người khác. Ban đầu thì em không có ý định lừa, nhưng mà sau khi mà nhận được tiền của anh Tùng và nhận thấy giá của khẩu trang tăng giảm liên tục ạ, thì em có ý định là bán đi để kiếm tiền chênh lệch. Các đối tượng hứa hẹn là có khả năng lo các thủ tục để vận chuyển khẩu trang y tế ra nước ngoài, đồng thời là cung cấp khẩu trang y tế số lượng lớn, nên là các bị hại đã tin tưởng và đã chuyển tiền do là lợi nhuận rất là cao, chỉ cần mua bán sang tay là đã có thể kiếm lợi nhuận là hàng triệu đồng một thùng trên.
Cơ quan điều tra cho biết, với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tiền của người mua khẩu trang trên mạng.
Đối tượng đã dùng giấy tờ giả mạo để chiếm lòng tin của khách hàng và thực hiện hành vi.
Đường dây ghi số đề này do Trần Thị Thu An, 52 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt đột kích bắt quả tang 4 địa điểm đang có hành vi ghi số đề cho khách.
Tại các điểm này, lực lượng công an thu giữ nhiều tờ phơi ghi số đề, máy tính, điện thoại, gần 50 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu có liên quan.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định hàng ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền trên 100 triệu đồng.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các tỉnh thành rồi thắng thua với các con bạc và chia nhau tiền hoa hồng.
Đường dây số đề này hoạt động từ đầu tháng 2 năm 2020 với tổng số tiền giao dịch mỗi tháng trên 3 tỷ đồng.
Một ổ nhóm 8 đối tượng vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội phát hiện bắt giữ khi đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại hiện trường nhiều tăng vật và gần 60 triệu đồng.
Hiện đang trong giai đoạn thực hiện giãn cách xã hội.
Việc các đối tượng tụ tập đánh bạc không chỉ vi phạm pháp luật mà còn vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thực hiện việc tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thường Tín phát hiện tại nhà của Nguyễn Văn Kỳ, sinh năm một nghìn chín.
Tại xã Tô Hiệu, huyện Thường Tín, Hà Nội, có nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành vây bắt tại hiện trường 8 đối tượng đang có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo lời khai của Nguyễn Văn Sơn, một trong 8 đối tượng bị bắt quả tang tại hiện trường.
Thì trong thời gian này, Sơn đang nghỉ việc tại công ty do dịch bệnh COVID-19.
Nên đã cùng các đối tượng khác rủ nhau tụ tập đánh bạc tại nhà của Nguyễn Văn Kỳ.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Diều.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nông Huyền Son sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sông Danh, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Phương Chi sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Dân, xã Hội Hoan, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.